các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trách nhiệm hình sự cho các bị cáo. Cụ thể, theo cơ quan công tố, trừ bị cáo Trương Mỹ Lan và 5 bị cáo đang bị truy nã là 5 cựu cán bộ ngân hàng SCB không thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội trong quá trình điều tra truy tố.
Nhiều bị cáo được xác định đã phối hợp, tích cực hợp tác, giúp cơ quan tố tụng điều tra làm rõ bản chất của vụ án là.
Võ Tấn Hoàng Văn, Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung, Nguyễn Phương Anh, Trương Huệ Vân, Dương Tấn Trước, Trần Hoàng Giang, Từ Văn Tuấn, Cao Việt Dũng.
Các bị cáo đã tự nguyện hoặc tác động gia đình nộp tiền, tài sản để khắc phục hậu quả do hành vi phạm tội của bản thân gây ra.
Trong đó, người nộp nhiều nhất là bị cáo Dương Tấn Trước, cựu tổng giám đốc công ty Tường Việt, đã trả cho ngân hàng SCB hơn 813 tỷ đồng.
Xin được nộp lại 2.200 tỷ đồng đã nhận của bị cáo Trương Mỹ Lan, nộp khắc phục 52 tỷ đồng. Người nộp ít nhất là 2 triệu đồng.
Bị cáo Trương Huệ Vân, cháu gái của bị cáo Trương Mỹ Lan nộp 1 tỷ đồng và.
3.000 usd. Bị cáo Chu Lập Cơ, chồng bị cáo Trương Mỹ Lan, nộp 1 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Cao Trí, bị cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của bị cáo Trương Mỹ Lan, đã nộp hơn 657 tỷ đồng.
Cá nhân nhận hối lộ nhiều nhất từ bị cáo Trương Mỹ Lan 5,2 triệu đô la Mỹ là bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã nộp 4,8 triệu đô la Mỹ vào 10 sổ tiết kiệm ngân hàng có tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Các tình tiết giảm nhẹ khác được đề nghị áp dụng là.
Các bị cáo có thành tích xuất sắc trong công tác, bị bệnh, sức khỏe yếu, nhân thân tốt, phạm tội lần đầu, tích cực tham gia các hoạt động từ thiện, phòng chống dịch, đóng góp cho cộng đồng.
Nội dung cáo trạng được công bố cũng thể hiện, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nhận định quá trình điều tra, công tố đối với vụ án đã cho thấy nhiều sơ hở trong một số văn bản quy phạm pháp luật.
Trong công tác quản lý nhà nước và lĩnh vực tín dụng ngân hàng, là nguyên nhân, điều kiện dẫn đến hành vi phạm tội của các bị cáo.
Do đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết sẽ kiến nghị các cơ quan hữu quan có thể chế, chính sách, giải pháp để khắc phục, phòng ngừa vi phạm, tội phạm.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bà Trương Mỹ Lan, 68 tuổi, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Cùng chồng là ông Chu Lập Cơ, 68 tuổi, và 84 bị cáo liên quan đến vụ án.
Để đảm bảo an ninh tuyệt đối cho phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm trong vụ Vạn Thịnh Phát.
Hàng trăm cảnh sát được huy động tới tòa.
Từ sáng sớm, hàng trăm cảnh sát được huy động tới bảo vệ phiên tòa nhằm đảm bảo an ninh một cách tuyệt đối.
Xung quanh tòa, các chốt cảnh sát cũng được dựng lên.
Lực lượng công an phường, bảo vệ dân phố cũng được huy động tới các điểm chốt.
Vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp thu hút sự quan tâm lớn của dư luận. 6 giờ.
Lần lượt các bị cáo được đưa tới tòa.
Phiên xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp dự kiến diễn ra gần 2 tháng.
Từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4, do thẩm phán Phạm Lương Toản làm chủ tọa.
Bà Trương Mỹ Lan cùng chồng là ông Chu Lập Cơ cùng 84 bị cáo bị Tòa án Nhân dân tp HCM đưa ra xét xử về các tội.
Tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vụ án có tới 6 tấn hồ sơ đựng trong 104 thùng với gần 2.500 tập tài liệu và 1 triệu bút lục.
Tất cả được bảo vệ nghiêm ngặt trong phòng riêng.
Có 10 kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa.
Theo cáo buộc, do nắm giữ 91,5% cổ phần của ngân hàng SCB, bà Lan đã thao túng toàn bộ hoạt động của SCB, phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Cáo buộc cho rằng từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã lập một số lượng lớn các hồ sơ vay vốn khống để rút ra số tiền đặc biệt lớn.
cụ thể từ ngày một một hai nghìn mười hai đến ngày ba mươi một mười hai hai nghìn mười bảy bà trương mỹ lan đã chỉ đạo lập khống ba trăm linh
Mười hai năm 2017, bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ vay vốn để rút tiền của ngân hàng SCB sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, còn dư nợ 132.247 tỷ đồng, không có khả năng thu hồi.
Cụ thể, trong giai đoạn điều tra, cơ quan chức năng đã thu giữ hơn 590 tỷ đồng, gần 15 triệu USD. Trong đó, bị can Mỹ Lan, Trương Huệ Vân hơn 7 tỷ đồng.
Ông Tạ Hùng Quốc Việt, giám đốc công ty cổ phần Green Hill Village.
mười bốn triệu usd
500.000 USD, nguồn tiền do bị can Mỹ Lan đưa cho ông Việt để nhận chuyển nhượng dự án Green Hill Quy Nhơn.
Trần Văn Hùng, nhân viên tòa nhà Sherwood, là 190 USD.
Gia đình các bị can Mỹ Lan, Việt, Trần Văn Nhị và Vân đã tự nguyện nộp để khắc phục hậu quả của vụ án hơn 118 tỷ đồng, 306.000 USD.
Ông Nguyễn Phú Tiên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên An Nhật Tân Long An là 50 tỷ đồng.
Nguồn tiền do bị can Trương Mỹ Lan còn thanh toán chuyển nhượng vụ án khu dân cư.
Chợ mới do công ty cổ phần đầu tư phát triển Phú Châu làm chủ đầu tư.
Công ty cổ phần Sài Gòn Kim Cương gần 415 tỷ đồng.
Đây là một phần tiền mà bị can Lan đã giao cho các cá nhân của công ty trên để nắm 66,93% vốn điều lệ, trị giá hơn 1.204.
Trong giai đoạn truy tố, cơ quan chức năng đã thu giữ của các bị can hơn 55 tỷ đồng.
Về phong tỏa tài khoản, sổ tiết kiệm gửi tại ngân hàng.
Cơ quan điều tra đã tạm giữ 1.266 bản chính giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Giấy chứng nhận công trình xây dựng.
Bản phô tô giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, danh sách.
269 nhà đất cho thuê và 21 hợp đồng công chứng.
Hơn 140 thỏa thuận bồi thường các thửa đất và các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
thuộc dự án Bắc Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Đồng thời, kê biên 1.237 bất động sản liên quan trực tiếp đến bị can Trương Mỹ Lan.
Trong đó, kê biên 61 bất động sản và ngăn chặn giao dịch 8 bất động sản của các bị can gồm.
Bùi Anh Dũng.
Hồ Bửu Phương.
Trần Thị Mỹ Dung.
Trương Huệ Vân.
Tử Anh Tuấn.
Cao Việt Dũng và các cá nhân khác đứng tên cho bị can.
Kê biên 8 bất động sản của công ty trách nhiệm hữu hạn Âu Lạc Quảng Ninh, tỉnh Quảng Ninh.
Liên quan đến thỏa thuận hợp tác của bị can Lan với tập đoàn Tuần Châu Quảng Ninh.
Đối với tài sản thể hiện 143 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tái định cư tại xã An Nhật Tân, huyện Tân Trụ, Long An.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đề nghị được nhận lại các giấy chứng nhận trên.
Để bố trí tái định cư cho 37 hộ dân chưa nhận nền đất và các hộ dân tại các dự án khác trên địa bàn huyện Tân Trụ.
Và chuyển số tiền công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên An Nhật Tân Long An được nhận khi hoàn tất thủ tục chuyển quyền.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho các hộ dân tái định cư để khắc phục hậu quả cho bị can Mỹ Lan.
Ngăn chặn giao dịch của công ty cổ phần Sài Gòn Kim Cương đối với 8 tài khoản mở tại ngân hàng SCB chi nhánh Sài Gòn.
Và một tài khoản mở ngân hàng SCB chi nhánh Cống Quỳnh với tổng số tiền gần 790 tỷ đồng.
Đối với kê biên ngăn chặn giao dịch cổ phần tại SCB và các công ty liên quan đến bị can Mỹ Lan.
Cơ quan điều tra kê biên gần 858 triệu cổ phần SCB của Mỹ Lan và các cá nhân đứng tên hộ bị can này.
Kê biên gần 138 triệu cổ phần của 5 công ty gồm Công ty Cổ phần Vận tải Hàng không miền Nam.
Công ty cổ phần đầu tư Sasko miền Bắc, Công ty cổ phần đầu tư Sasko Phú Quốc, Công ty cổ phần TNH.
Hạ Long và Công ty Cổ phần Địa ốc Đông Á, ngăn chặn 14.001 cổ phần của Công ty Cổ phần Tư vấn Dịch vụ.
Về tài sản, bất động sản DATC của Đỗ Xuân Nam.
Cơ quan điều tra cũng kê biên 22 tài sản là phương tiện gồm một du thuyền, hai tàu, 19 ô tô của bị can Mỹ Lan.
Huệ Vân do các pháp nhân đứng tên và những đồ vật, tài liệu khác của bị can hoặc liên quan đến vụ án.
Phiên tòa dự kiến kéo dài tới ngày 29 tháng 4 do thẩm phán Phạm Lương Toản, chánh tòa hình sự làm chủ tọa.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phân công 10 kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm giữ quyền công tố tại tòa.
Bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp có 5 luật sư.
Gồm các ông Phan Trung Hoài, Phan Minh Hoàng, Nguyễn Huy Thiệp, Giang Hồng Thanh và Trương Thành Đức.
Theo cáo buộc, từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2022, bà Trương Mỹ Lan đã thâu tóm.
Nắm giữ trên thực tế số lượng cổ phần gần tuyệt đối của ngân hàng SCB.
Từ 85% đến 91,5% cổ phần.
Qua đó trở thành cổ đông có quyền lực, bà Lan đã dùng quyền lực của mình để chỉ đạo, điều hành.
Thực chất là thao túng toàn bộ hoạt động của SCB phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Bà Trương Mỹ Lan cùng đồng phạm đã thực hiện một số chuỗi hành vi.
Gồm tuyển chọn bố trí nhân sự thân tín của mình vào các vị trí chủ chốt tại ngân hàng SCB.
Thành lập một số đơn vị thuộc SCB chuyên trách cho vay, giải ngân theo yêu cầu của bà Lan.
Thành lập sử dụng hàng nghìn công ty ma, thuê nhiều cá nhân.
Cấu kết với các cá nhân đứng đầu nhiều doanh nghiệp liên quan để thực hiện tội phạm.
Đồng thời, bà Lan cùng đồng phạm còn thông đồng với nhiều công ty thẩm định giá.
Để nâng khống giá trị tài sản đảm bảo, tạo lập số lượng rất lớn hồ sơ vay vốn khống.
Để rút tiền từ ngân hàng SCB, lập phương án rút tiền, cắt đứt dòng tiền sau giải ngân.
Bán nợ xấu, bán các khoản cấp tín dụng trả chậm để giảm dư nợ tín dụng.
Giảm nợ xấu để che giấu sai phạm.
Mua chuộc, tác động người có chức vụ quyền hạn trong cơ quan nhà nước làm trái công vụ.
Từ đó bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm với những vị trí vai trò khác nhau.
Thực hiện nhiều tội phạm xâm phạm về sở hữu, xâm phạm hoạt động của ngân hàng.
Hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Trong đó nhiều tội phạm được thực hiện dưới dạng đồng phạm có tổ chức.
Thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn.
Cáo buộc cho rằng từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2013.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đã lập một số lượng lớn các hồ sơ vay vốn khống.
Để rút ra số tiền đặc biệt lớn.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ để rút tiền của ngân hàng SCB.
Sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Đến mười 7 tháng 10 năm 2022 còn dư nợ 132.247 tỷ đồng.
Không có khả năng thu hồi.
Hành vi của bà Trương Mỹ Lan đã gây hậu quả thiệt hại cho ngân hàng SCB.
Số tiền hơn 64.621 tỷ đồng.
Từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn.
Chiếm đoạt của ngân hàng SCB hơn 304.096 tỷ đồng.
Gây thiệt hại số tiền hơn 129.372 tỷ đồng.
Những con số siêu khủng về số tiền bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Chiếm đoạt của SCB.
Số tiền ngân hàng SCB huy động tiền gửi tiết kiệm của người dân.
Để Trương Mỹ Lan rút ruột, số tiền hối lộ quan chức.
Số bị hại đầu tư mua trái phiếu Vạn Thịnh Pháp.
Số tài sản bị kê biên của Mỹ Lan.
Đủ thấy đây là một đại án tham nhũng lớn nhất từ trước đến nay.
Có sự tiếp tay rất lớn của các cán bộ thoái hóa, biến chất.
Quả thực chỉ đọc những con số liên quan đến đại án Vạn Thịnh Pháp.
Chắc hẳn nhiều người choáng váng vì số tiền chiếm đoạt lớn tới mức.
Tương đương với tổng tài sản của 5 người giàu nhất Việt Nam cộng lại.
Khoảng 13,2 tỷ USD.
Xô đổ mọi kỷ lục về tham ô, tham nhũng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ở Việt Nam từ trước tới nay.
Thông qua ngân hàng SCB, bà Trương Mỹ Lan đã huy động tiền gửi tiết kiệm.
Của người dân và rút ruột 1.066.000 tỷ đồng.
Sau đó thành lập hơn 1 doanh nghiệp lớn nhỏ.
Hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp gồm các công ty con, công ty thành viên trong và ngoài nước.
Nhóm công ty này được chia thành nhiều tầng lớp.
Với hàng trăm cá nhân được thuê đứng tên đại diện pháp luật.
Là người có quan hệ họ hàng, cán bộ, công nhân viên Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Giúp Trương Mỹ Lan lập khống 916 hồ sơ vay vốn rút tiền.
Chiếm đoạt của ngân hàng SCB hơn 304 tỷ đồng.
Cùng lãi phát sinh 129.372 tỷ đồng là tổng cộng hơn 415.000 tỷ đồng.
Tiếp tay góp phần cho Trương Mỹ Lan tham ô là 41 lãnh đạo cán bộ ngân hàng SCB.
Năm cựu cán bộ Ngân hàng Nhà nước, ba cựu cán bộ Thanh tra Chính phủ.
Một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước, trong đó phải kể đến Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước.
Bị cáo buộc nhận hối lộ 5,2 triệu USD, khoảng 118 tỷ đồng.
Để bao che, bưng bít cho những sai phạm của tập đoàn tội phạm Vạn Thịnh Pháp.
Và bà trùm mafia Trương Mỹ Lan trong quá trình thanh tra kiểm tra ngân hàng SCB.
Số tài sản bị kê biên của Trương Mỹ Lan gồm 589 tỷ và 15 triệu USD.
Ba tài khoản ngân hàng gần 2.100 tỷ đồng.
Tài khoản mở tại ngân hàng SCB của công ty cổ phần Sài Gòn Kim Cương.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy chứng nhận công trình xây dựng.
Nhà đất cho thuê và 21 hợp đồng công chứng.
một hai trăm ba mươi bảy bất động sản tại các công ty liên quan
Một du thuyền, hai tàu, 19 ô tô của bà Trương Mỹ Lan và cháu gái Trương Huệ Vân.
Do các pháp nhân đứng tên cùng nhiều cổ phần của bà Lan tại các công ty có liên quan.
Nhìn vào số tài khoản khủng, đủ thấy mức độ giàu có của bà Lan ra sao.
Và để có được số tài sản đồ sộ đó.
Bà Lan đã có những chiêu trò lũng loạn rút ruột SCB rất cao tay.
Mà bất cứ ai nghe thấy cũng phải ngả mũ chào thua bởi đầu óc có sỏi của người đàn bà thủ đoạn.
Mặc dù không giữ chức vụ tại ngân hàng SCB.
Nhưng bà Trương Mỹ Lan lại là người chi phối, lũng loạn.
Chỉ đạo toàn bộ hoạt động của ngân hàng này với vai trò là cổ đông lớn.
Vì từ khi sắp nhập năm 2012 đến nay.
Bà ta luôn nắm cổ phần, chi phối từ 85% đến 91,5%.
Số cổ phần còn lại do hơn 4 cổ đông nhỏ lẻ nắm giữ.
Để thực hiện kế hoạch rút ruột SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã xây dựng hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Với hơn 1.000 doanh nghiệp có quan hệ chặt chẽ với nhau.
Trong đó SCB có vai trò đặc biệt quan trọng.
Được sử dụng như một công cụ tài chính để cấp vốn cho các công ty trong hệ sinh thái.
Tại ngân hàng SCB, Trương Mỹ Lan bố trí người thân tín của mình giữ các chức vụ chủ chốt của ngân hàng.
Đồng thời nắm quyền điều hành, chi phối, chỉ đạo toàn bộ hoạt động của ngân hàng.
Biến SCB trở thành công cụ tài chính để tổ chức huy động tiền gửi.
Từ đó bà Lan chỉ đạo thuộc cấp tại SCB và hệ sinh thái tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Sử dụng hàng nghìn cá nhân pháp nhân để lập cả nghìn bộ hồ sơ khống đứng tên vay vốn của ngân hàng.
Các tài khoản ký khống này đều được thực hiện rút tiền tại SCB.
Trước khi hợp đồng tín dụng, thủ tục thế chấp tài sản được hoàn thiện.
Giúp sức đắc lực cho Trương Mỹ Lan rút ruột SCB.
Chính là tỷ phú Chu Nap Eric, Chu Lập Cơ, quốc tịch Trung Quốc.
thường trú tại Hồng Kông, là chồng của bà Lan.
Ông Chu Lập Cơ là cổ đông chính, chiếm 99,26% cổ phần.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, giữ vai trò cao nhất tại Công ty Cổ phần Đầu tư Times Square, công ty Times Square.
Ông Cơ được bà Lan trao đổi, đề nghị lấy tài sản dự án Times Square.
Khu liên hợp văn phòng, khách sạn, căn hộ cao cấp, trung tâm thương mại tại quận 1 tp hcm.
Để đảm bảo cho các khoản vay đứng tên các cá nhân, tổ chức do bà Lan chỉ định tại ngân hàng SCB.
Từ tháng 12 năm 2012 đến tháng 12 năm 2014.
Bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo các cá nhân tại SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và công ty Times Square.
Thực hiện thủ tục lập các hồ sơ vay vốn khống để giải ngân cho 73 khoản vay của 67 khách hàng.
Tổng số tiền giải ngân là hơn 29 tỷ đồng.
Các khách hàng này đều là lao động tự do hoặc nhân viên tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Có người nhà, người quen làm việc tại ngân hàng SCB.
Được bà Mỹ Lan nhờ đứng tên các khoản vay và được trả tiền công từ 15 đến 40 triệu đồng một năm.
Năm 2017, các khoản nợ đến hạn nhưng không thể trả được nợ.
Do đó, ông Chu Lập Cơ đã ký biên bản họp đại hội cổ đông công ty Times Square Việt Nam.
Nội dung tiếp tục dùng tài sản của dự án Times Square để thế chấp đảm bảo nghĩa vụ thanh toán các khoản nợ vay.
Các khách hàng vay vốn tại SCB với dư nợ vay được đảm bảo tối đa là hơn 35.000 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm 17 tháng 10 năm 2022, còn 46 khoản vay của 46 khách hàng tại SCB.
Với dư nợ gốc là hơn 19.500 tỷ đồng, nợ lãi hơn 19.600 tỷ đồng, tổng cộng dư nợ là hơn 39.000 tỷ.
Trong đó, tổng giá trị tài sản đảm bảo của các khoản vay mà ông Cơ ký các tài liệu để hợp thức thủ tục vay vốn SCB.
Tổng giá trị là hơn 30.000 tỷ đồng.
Do đó, cơ quan điều tra cáo buộc chồng của Chủ tịch Vạn Thịnh Phát liên đới gây thiệt hại cho SCB hơn 9.000 tỷ.
Cánh tay trái đắc lực giúp sức cho Trương Mỹ Lan chính là Trung Huệ Vân, sinh năm 1990.
Vợ ca sĩ Thanh Bùi, cháu ruột của Trương Mỹ Lan.
Vân được bà Lan tin tưởng giao đứng tên cổ phần, vốn góp, tham gia quản lý, điều hành.
Nhiều công ty khác nhau có hoạt động kinh doanh thuộc tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Từ năm 2020, Trương Huệ Vân đã chỉ đạo nhân viên cấp dưới thành lập sử dụng 52 công ty ma và 4 công ty có hoạt động thật.
Tạo lập 155 khoản vay khống để rút tiền khỏi ngân hàng SCB.
Tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, 155 khoản vay này còn dư nợ hơn 2.800 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, đủ căn cứ xác định Trương Huệ Vân đã thực hiện hành vi giúp sức.
Đồng phạm với Trương Mỹ Lan thực hiện hành vi phạm tội tham ô tài sản.
Liên đới chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng, gây thiệt hại số nợ lãi phát sinh hơn 25 tỷ đồng.
Giúp sức cho Trương Mỹ Lan còn có các lãnh đạo cấp cao tại ngân hàng SCB.
Gồm Đinh Văn Thành, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Bùi Anh Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Võ Tấn Hoàng Văn, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Trương Khánh Hoàng, nguyên quyền Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Trần Thị Mỹ Dung, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Tạ Chiêu Trung, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Là những người có chức vụ quyền hạn tại ngân hàng SCB.
Đây là những người Lan tin tưởng, thân tín, có trình độ, hoạt động lâu năm trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Được Lan chỉ đạo vào các vị trí chủ chốt tại ngân hàng SCB.
Trả mức lương cao từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng để làm nhiệm vụ xét duyệt.
Cấp tín dụng cho khách hàng vay vốn khống theo chỉ đạo của Lan.
Các hồ sơ chứng tử khống nhằm hợp thức việc rút các khoản tiền này ra khỏi ngân hàng SCB.
Để phục vụ cho mục đích cá nhân của Trương Mỹ Lan.
Để thực hiện được hành vi rút chiếm đoạt tiền từ ngân hàng SCB thông qua thủ đoạn vay.
Bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã có sự tiếp tay của các đối tượng.
Tại các công ty thẩm định giá để phát hành các chứng thư thẩm định giá.
Giúp hợp thức các hồ sơ vay vốn của nhóm Vạn Thịnh Pháp.
Kết quả điều tra xác định có 7 cá nhân là đại diện pháp luật.
Thẩm định viên của 5 công ty thẩm định giá gồm công ty Tầm Nhìn Mới, công ty MHD.
Công ty Thiên Phú, công ty Exim và công ty DATC.
Có hành vi thông đồng giúp sức cho các đối tượng tại ngân hàng SCB tạo lập hồ sơ vay vốn khống.
Tuy nhiên, giúp SCB thoát án ngoạn mục phải kể đến sự giúp sức triệt để của các cá nhân.
Là lãnh đạo cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngày 1 tháng 8 năm 2017, ông Nguyễn Văn Hưng, Phó Chánh Thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng.
Quyết định thành lập đoàn thanh tra liên ngành gồm 18 thành viên do Đỗ Thị Nhàn.
Vụ trưởng Vụ Thanh tra Giám sát các tổ chức tín dụng vụ 1.
Sau này là Cục 2 thuộc Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng làm trưởng đoàn, tiến hành thanh tra ngân hàng SCB.
Quá trình thanh tra phát hiện nhiều chỉ tiêu phản ánh thực trạng SCB rất xấu.
Như hệ số an toàn, nợ xấu, tỷ lệ cho vay bất động sản đều cao hơn rất nhiều so với kế hoạch tái cơ cấu.
Đặc biệt trong quá trình thanh tra, phát hiện hàng loạt khách hàng cùng địa chỉ có tổng dư nợ tại SCB là hơn 122.800 tỷ đồng.
Tuy nhiên, quá trình thanh tra, đoàn thanh tra đã bị mua chuộc nên đã báo cáo không trung thực, không đầy đủ kết quả thanh tra cho Ngân hàng Nhà nước.
Nên cơ quan này không có đủ thông tin tài liệu phục vụ tham mưu chỉ đạo xử lý sai phạm, ngăn chặn hành vi phạm tội Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Hầu hết trong số 20 thành viên đoàn thanh tra SCB năm 2018 đều nhận tiền của Trương Mỹ Lan và ngân hàng này.
Trong đó, nhiều nhất là bà Đỗ Thị Nhàn, khi đó là trưởng đoàn thanh tra, đã nhiều lần gặp gỡ Trương Mỹ Lan, lãnh đạo ngân hàng SCB.
Và 4 lần nhận hối lộ, tổng cộng 5,2 triệu USD, tương đương với 118 tỷ đồng.
Còn Nguyễn Văn Hưng nhiều lần nhận tiền từ SCB tổng số 390.000 USD, tức hơn 8,7 tỷ đồng và hiện đã giao nộp toàn bộ.
Tuy nhiên, dù thủ đoạn có tình vi xảo quyệt, lọc lõi đến đâu, nhưng lưỡi trời lồng lộng, Trương Mỹ Lan vẫn không thoát được sự trừng phạt của pháp luật.
Bản thân bà Lan cũng bị đối tác là đại gia Nguyễn Cao Trí, chủ tịch tập đoàn Stapella, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt số tiền 40 triệu đồng, tương đương với 1.000 tỷ đồng.
Ông Trí và bà Lan bắt đầu quen biết nhau từ năm 2017 và sau đó hợp tác đầu tư trong một số dự án bất động sản cũng như mua cổ phần công ty.
Ông Trí đã nhận tổng cộng 1 tỷ đồng từ bà Lan thông qua các giao dịch như chuyển nhượng cổ phần và đầu tư dự án.
Thế nhưng các giao dịch này không có giấy tờ hợp lệ và không có biên nhận.
Sau khi bà Lan bị bắt, ông Trí đã tự ý lập hoàn thiện hồ sơ thanh lý hợp đồng chuyển nhượng và hợp đồng ủy thác đầu tư trị giá 1.000 tỷ đồng mà không có sự thỏa thuận với bà Lan.
Hiện phiên tòa xét xử vụ đại án này vẫn đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật ở những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin được kính chào tạm biệt.